Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh sẽ công bố cấp độ dịch vào ngày 25 tháng 10.
Cùng với đó sẽ mở dần một số dịch vụ như ăn uống tại chỗ ở vùng xanh.
Đây là thông tin được ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Trao đổi với báo chí bên lề kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 vào sáng nay ngày 22 tháng 10.
Theo kế hoạch, thứ sáu hàng tuần, thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Phải hoàn thành đánh giá cấp độ dịch, gửi báo cáo vào Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Trên cơ sở đó, thành phố sẽ công bố cấp độ dịch theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Lần đầu tiên là vào thứ Hai tới, tức ngày 25 tháng 10.
Tùy từng cấp độ, thành phố sẽ quyết định mở cửa lại các hoạt động.
Khi mở phải đảm bảo bộ tiêu chí an toàn của từng lĩnh vực đã quy định.
Chủ tịch Ubnd tp cho biết, thành phố Hồ Chí Minh không ra một công thức chung.
Áp dụng hết cho các địa phương. Thay vào đó, những nội dung cần liên thông sẽ liên thông.
Nhưng những vấn đề riêng của địa bàn sẽ do chính quyền địa phương tự quyết.
Sau khi thành phố công bố cấp độ dịch, các địa phương sẽ căn cứ vào đó để mở lại các hoạt động.
Tuy nhiên do dịch vẫn diễn biến phức tạp nên theo nguyên tắc của nghị quyết 128.
Địa bàn nào an toàn mới được mở.